Kính chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, sau khi gỡ bỏ những chỉ thị giãn cách, người dân được đi lại thì việc xuất hiện F0 trong cộng đồng là không thể tránh khỏi.
Mỗi người dân đều phải tự ý thức bảo vệ mình, thực hiện nghiêm ngặt quy định 5K, không lơ là cảnh giác.
Nhưng cũng đừng quá sợ hãi khi xuất hiện F0 mới trong cộng đồng.
Những ngày qua, tại một số tỉnh thành trong cả nước đã ghi nhận vài ổ dịch covid mười chín trong cộng đồng.
Làm dấy lên lo ngại về nguy cơ lây nhiễm khi nhiều địa phương đang trở lại bình thường mới.
Tại tỉnh Phú Thọ, tuần qua ghi nhận hơn 130 ca mắc covid mười chín trong cộng đồng với 23 ổ dịch được phát hiện.
Đến nay, địa phương này cũng chưa xác định được nguồn lây ban đầu, dự kiến sẽ còn tiếp tục phát hiện nhiều trường hợp F mới trong thời gian tiếp theo.
Tại thành phố Hà Nội, dù đạt tiêu chí cấp độ 1, nguy cơ thấp bình thường mới.
Song nguy cơ dịch tại thủ đô được cảnh báo rất cao.
Đặc biệt, hàng ngày vẫn có một số lượng lớn người về từ các tỉnh thành có dịch.
Trong bối cảnh thủ đô đã mở cửa trở lại.
Thực tế, những ngày vừa qua, số f được phát hiện tại Hà Nội là người về từ các vùng dịch có xu hướng gia tăng.
Về nguy cơ lây lan và bùng phát dịch trong bối cảnh bình thường mới.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng.
Việc xuất hiện các ổ dịch trong cộng đồng là khó tránh khỏi.
Vấn đề là sẵn sàng tâm thế ứng phó, không lơ là nhưng cũng đừng quá lo sợ.
Theo ông Nga, với các ổ dịch mới, cần cho phép cách ly F1 và F triệu chứng nhẹ tại nhà trên toàn quốc.
Thay vì chỉ áp dụng tại một số địa phương như hiện nay.
Ông Nga cũng lưu ý vai trò của địa phương trong việc đánh giá và khống chế ổ dịch.
Theo ông, việc nới lỏng các hoạt động cũng cần phải có cơ chế kiểm soát chặt chẽ để phòng ngừa dịch bệnh.
Bên cạnh đó, trong lúc chưa đủ vaccine covid mười chín bao phủ toàn dân.
Thì các địa phương cần phải ưu tiên cho người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Nguyên tắc này sẽ giảm tải cho hệ thống y tế nếu dịch bệnh bùng phát.
Bởi người già, người có bệnh nền, nếu mắc covid mười chín khi vào viện điều trị sẽ lâu khỏi, nguy cơ tử vong cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng nhận định.
Nguy cơ dịch diễn biến phức tạp vẫn rất cao và khó lường.
Hiện nay chúng ta không thể biết ai bị bệnh hay là không bị bệnh, ai đang mang mầm bệnh.
Covid mười chín bởi có những ca mắc covid mười chín không có triệu chứng nên nguy cơ có thể đến với bất cứ ai.
Do đó, ý thức của người dân rất quan trọng.
Không tuân thủ nghiêm ngặt các quy định phòng dịch thì chỉ một ca bệnh cũng có thể lây lan thành các ổ dịch lớn.
Nếu không phát hiện sớm, khoanh vùng, dập dịch kịp thời.
Ông Phu khuyến cáo.
Cũng theo ông Trần Đắc Phu, hiện tình hình dịch bệnh ở các địa phương trên cả nước khác nhau.
Tỷ lệ tiêm chủng vaccine covid mười chín khác nhau.
Do đó cách ứng xử với dịch bệnh không thể giống nhau.
Tuy nhiên, chiến lược ngăn chặn, phát hiện, truy vết, khoanh vùng, cách ly, điều trị.
Vẫn phát huy hiệu quả với những biện pháp điều chỉnh, bổ sung.
Khi chúng ta đang đẩy mạnh tiêm vaccine covid mười chín.
Chủ động nguồn sinh phẩm xét nghiệm, thuốc điều trị.
Bộ Y tế cho biết, ngày 19 tháng 10, nước ta ghi nhận 3.034 ca nhiễm mắc covid mười chín.
Tại 49 tỉnh thành, trong đó có 1.220 ca ngoài cộng đồng.
Trong ngày có thêm 1.866 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 794.846 ca.
Liên quan đến các ổ dịch trong cộng đồng ở Thanh Hóa, Phú Thọ.
Bộ Y tế yêu cầu ngành y tế hai địa phương tiếp tục mở rộng điều tra dịch tễ.
Truy vết thần tốc, lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần và có liên quan với các bệnh nhân.
Thực hiện cách ly y tế kịp thời và bảo đảm không để lọt các trường hợp tiếp xúc gần.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu khuyến cáo, nguy cơ nhiễm dịch vẫn hiện hữu.
Do vậy, hơn lúc nào hết, tinh thần trách nhiệm và sự tự giác của mỗi người dân.
Phải được đặt lên hàng đầu, không được chủ quan, lơ là.
Để dịch bệnh không còn là nỗi lo của người dân, vừa có thể khôi phục được nền kinh tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã thay mặt Chính phủ báo cáo kết quả thực hiện tình hình kinh tế xã hội.
Năm 2021 và dự kiến kế hoạch năm 2022 trước kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Trong báo cáo, Thủ tướng cho biết năm nay chúng ta đã nỗ lực hết sức mình.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Dù điều kiện nguồn lực, năng lực hệ thống y tế còn nhiều hạn chế, bất cập.
Kết quả như Trung ương đã đánh giá.
Các chủ trương, chính sách, biện pháp được triển khai trong thời gian qua là đúng đắn, kịp thời.
Và chỉ đạo tổ chức thực hiện khẩn trương, quyết liệt, đạt được những kết quả quan trọng.
Đến nay, dịch bệnh cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Và đang thực hiện lộ trình thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh tại nhiều địa phương.
Điều nổi bật là trong những thời điểm khó khăn, thử thách gai gắt nhất của dịch bệnh.
Tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc được phát huy mạnh mẽ.
Đã xuất hiện rất nhiều tấm gương nghĩa cử cao đẹp, lay động lòng người.
Hàng chục nghìn y bác sĩ, nhân viên y tế, những chiến sĩ áo trắng phải xa gia đình trong thời gian dài.
Chấp nhận hy sinh, kiên cường bám trụ, bất chấp hiểm nguy, chiến đấu quên mình vì sức khỏe, tính mạng của người dân.
Hàng trăm nghìn cán bộ, chiến sĩ quân đội, công an, tổ covid mười chín cộng đồng.
Bám sát địa bàn, tận tâm, tận lực, không ngại gian khổ, khó khăn, ngày đêm hỗ trợ các địa phương.
Nhiệm vụ từ nay đến cuối năm, Thủ tướng cho biết chính phủ sẽ tập trung nỗ lực cao nhất cho phòng chống dịch COVID-19.
Khẩn trương xây dựng và tổ chức thực hiện các phương án, kịch bản cụ thể, sát hợp với tình hình thực tế.
Quyết liệt hành động với mục tiêu xuyên suốt là bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân là trên hết, trước hết.
Thúc đẩy viện trợ, nhập khẩu vaccine, nghiên cứu chuyển giao công nghệ và sản xuất trong nước.
Đẩy nhanh tiến độ bao phủ tiêm vaccine, chuẩn bị thuốc điều trị cần thiết, nâng cao năng lực y tế.
Nhất là công tác điều trị và ở cơ sở.
Có lộ trình thích ứng an toàn, linh hoạt, phấn đấu kiểm soát hiệu quả dịch bệnh trên phạm vi toàn quốc.
Để tập trung khắc phục hậu quả của dịch bệnh và khôi phục phát triển kinh tế.
Khẩn trương hoàn thiện báo cáo cấp có thẩm quyền chiến lược tổng thể về phòng chống dịch và chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, Thủ tướng khẳng định mục tiêu thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của nhân dân, cùng với tập trung tận dụng tốt cơ hội để thúc đẩy phục hồi và phát triển kinh tế.
Với các giải pháp tổng thể kích thích nền kinh tế, hỗ trợ và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và người dân.
Không để suy giảm các động lực tăng trưởng trong dài hạn, giữ vững ổn định kinh tế vi mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn, nâng cao tính tự chủ, khả năng chống chịu, thích ứng của nền kinh tế.
Theo đó, đáng chú ý nhất là tốc độ tăng trưởng sản phẩm trong nước GDP đạt khoảng 6 đến 6,5%, tốc độ tăng chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân khoảng 4%.
Bội chi ngân sách nhà nước so với GDP khoảng 4.
Trong bối cảnh nước ta còn nhiều khó khăn, thách thức với những diễn biến và tác động khó lường của đại dịch covid mười chín.
Nhiệm vụ thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022 và thời gian tới là rất nặng nề.
Với tinh thần, ý chí quyết tâm cao của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta, với sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc và niềm tin của nhân dân và sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước.
Nhất định chúng ta sẽ sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Để phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, không ngừng nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Đưa đất nước vững bước tiến lên trên con đường đổi mới, hội nhập và phát triển.
Thủ tướng báo cáo.
Đặc biệt, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng thể hiện rõ rằng.
Việc triển khai chiến lược tổng thể về phòng chống dịch có lộ trình thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách của các cấp, các ngành ngay từ đầu năm 2021.
Theo Thủ tướng, những tháng vừa qua.
Công tác phòng chống dịch covid mười chín là ưu tiên hàng đầu trong chỉ đạo, điều hành của chính phủ, các cấp, các ngành, các địa phương.
Nhờ sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, sự nỗ lực quyết tâm cao và phối hợp chặt chẽ của các cấp, các ngành, các địa phương.
Đặc biệt là các lực lượng tuyến đầu, công tác phòng chống dịch ngày càng chuyển biến tích cực, hiệu quả hơn.
Lãnh đạo chính phủ nhấn mạnh, chúng ta đã nỗ lực hết sức mình trong điều kiện có thể vì nguồn lực, năng lực hệ thống y tế.
Còn nhiều hạn chế, bất cập, nhất là ở cấp cơ sở.
Hầu hết các vật tư, sinh phẩm, thiết bị y tế, đặc biệt là thuốc, vaccine trong nước chưa sản xuất được.
Phải nhập khẩu trong điều kiện nguồn cung khan hiếm trên toàn cầu.
Trong những thời điểm khó khăn, thử thách gai gắt nhất của dịch bệnh.
Thủ tướng cho biết, tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc được phát huy mạnh mẽ.
Đã xuất hiện rất nhiều tấm gương nghĩa cử cao đẹp, lay động lòng người.
Về dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2024.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Năm 2022 là năm có ý nghĩa quan trọng, tạo nền tảng thực hiện các mục tiêu của kế hoạch 5 năm.
Dự báo tình hình quốc tế, trong nước có những thuận lợi, cơ hội và khó khăn, thách thức đan xen.
Nhưng khó khăn thách thức nhiều hơn.
Dịch covid mười chín có thể xuất hiện phức tạp, nguy hiểm hơn.
Thủ tướng nêu rõ.
Triển khai hiệu quả chiến lược tổng thể về phòng chống dịch.
Có lộ trình thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid.
coi đây là nhiệm vụ
Đây là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách của các cấp, các ngành ngay từ đầu năm 2022.
Theo Thủ tướng, các địa phương vận dụng linh hoạt, sáng tạo, phù hợp với điều kiện thực tiễn.
Nhưng không trái với định hướng của trung ương.
Trong năm 2022, chính phủ tiếp tục mở rộng độ bao phủ, tăng tốc chiến dịch tiêm vaccine cho người dân.
Xây dựng kế hoạch nhập khẩu, sản xuất tiêm chủng vaccine một cách khoa học, an toàn, hiệu quả, hợp lý cho năm 2021.
Và những năm tiếp theo, trong đó có vaccine cho trẻ em.
Chính phủ sẽ ưu tiên công tác xây dựng.
Hoàn thiện thể chế và tổ chức thi hành pháp luật.
Tập trung tháo gỡ khó khăn, cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Đồng thời đẩy mạnh xây dựng, phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng chiến lược đồng bộ, hiện đại.
Nhất là về giao thông, năng lượng, hạ tầng số, hạ tầng nông nghiệp, nông thôn, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn.
Xin chào và hẹn gặp lại.